Liên quan đến vụ 6 nữ nhân viên quán karaoke ở Hà Tĩnh nhiễm COVID-19, ông Lê Viết Hùng,
Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh cho biết, cơ quan chức năng huyện này đang rốt ráo.
Truy vết những người liên quan để khoanh vùng lấy mẫu xét nghiệm.
Đến nay đã phát hiện 7 nhân viên phục vụ của quán karaoke An Hồng thuộc tổ dân phố số 1.
Thị trấn Xuân An, Hà Tĩnh dương tính với covid mười chín, trong đó một trường hợp đang chờ kết quả khẳng định.
Ngoài ra đến nay đã ghi nhận 4 người đàn ông là khách đến hát tại quán karaoke này.
Bị dương tính với covid mười chín, trong đó ba người đã được công bố.
Như vậy, chỉ trong vòng một ngày sau khi một nam bệnh nhân khai đã tới quán karaoke An Hồng.
Đến nay đã có ít nhất 11 ca nhiễm liên quan đến ổ dịch này.
Qua trích xuất camera tại quán thì từ ngày 3 tháng 11 đến ngày 11 tháng 11.
Đoàn khách đến hát, cứ tính trung bình mỗi đoàn khoảng 5 người.
thì số F1 cũng đã lên tới gần 600 người.
Tuy nhiên, đến nay chúng tôi mới truy vết được khoảng 300 khách đến hát.
Trong đó 139 người trú ở Nghi Xuân, 155 người ở các địa phương khác.
Chủ yếu là thành phố Vinh và huyện Hưng Nguyên, ông Hùng nói với nguồn trên.
Thưa quý vị, khi các ca mắc vẫn đang tăng mỗi ngày.
Thì việc cần thiết nhất lúc này là mỗi cá nhân cần góp sức cho cộng đồng.
Để thành quả chống dịch không bị lãng phí.
Dù gì đi nữa, hành động của người phụ nữ này.
Cũng rất phản cảm. Dù đặt ở trong tình huống có Covid hay không.
Thì cũng khó có thể chấp nhận được.
Thưa quý vị, thật may mắn khi ở thời điểm hiện tại.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 ở Nghệ An đã có nhiều diễn biến mới.
Công tác điều trị cho bệnh nhân đang có những điều chỉnh phù hợp.
Nghệ An đã tập trung điều trị tốt cho bệnh nhân mắc COVID-19 trên địa bàn.
Như vậy tỷ lệ bệnh nhân xuất viện, khỏi bệnh đạt cao.
Tỷ lệ bệnh nhân tử vong do COVID-19 rất thấp.
ngày mười năm tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một
Nghệ An chính thức ghi nhận 2 ca nhiễm COVID-19 đầu tiên.
Hai bệnh nhân này là người dân hồi hương từ Hàn Quốc.
Trên chuyến bay giải cứu về cách ly tại địa phương.
Tiếp đó ngày 6 tháng 5 năm 2021.
Ca nhiễm cộng đồng đầu tiên ở Nghệ An.
Được phát hiện tại xã Quỳnh Lập, thị xã Hoàng Mai.
Sau gần 7 tháng tính từ ngày 11 tháng 11 năm 2021.
Trải qua các đợt dịch.
Toàn tỉnh đã ghi nhận 2.838 bệnh nhân mắc covid mười chín.
Ở 21 huyện thành thị.
Chủ động phòng chống dịch covid mười chín.
Tỉnh Nghệ An đặc biệt coi trọng công tác điều trị cho bệnh nhân.
Với những ca bệnh đầu tiên này.
Tỉnh chỉ đạo thực hiện điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Ngay tại tuyến y tế cơ sở.
Nếu bệnh nhân chuyển nặng.
Thì chuyển lên tuyến trên là trung tâm bệnh nhiệt đới.
Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh.
Do có sự chuẩn bị chú đáo.
Tập huấn kỹ càng từ trước.
Các bệnh viện như Bệnh viện Đa khoa khu vực Tây Nam.
Đa khoa khu vực Tây Bắc.
Bệnh viện Đa khoa Quỳnh Lưu đều thực hiện tốt nhiệm vụ.
Các bệnh nhân nhanh chóng khỏi bệnh và xuất viện.
Nhưng rồi làn sóng dịch COVID-19 thứ tư với biến chủng Delta xuất hiện.
Số ca bệnh ở tỉnh tăng nhanh.
Các cơ sở điều trị covid mười chín quá tải.
Tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo thành lập các bệnh viện giã chiến số 1, 2, 3, 4, 5 và 6.
Nghệ An để điều trị bệnh nhân.
Những bệnh viện giã chiến này thực hiện thu dung điều trị cho bệnh nhân nhẹ.
Các bệnh nhân nặng được chuyển lên điều trị tại Trung tâm Bệnh nhiệt đới.
Ngành y tế Nghệ An đã điều động nhân lực và giao cho các bệnh viện công lập tuyến tỉnh.
Trung tâm Y tế Hưng Nguyên, Trung tâm Y tế Nghĩa Đàn trực tiếp phụ trách các bệnh viện giã chiến.
Phải nói rằng công tác điều trị cho các bệnh nhân COVID-19 ở Nghệ An được thực hiện rất tốt.
Đã có rất nhiều bệnh nhân cao tuổi, nặng, nguy kịch.
Nhiều bệnh nền phải thở máy, lọc máu được cứu sống, sớm xuất viện trở lại cuộc sống bình thường.
Bác sĩ Nguyễn Thanh Hải, phụ trách Bệnh viện Giã chiến số 4 cho biết.
Mọi vấn đề về điều trị sử dụng thuốc theo phác đồ đều được các bác sĩ tính toán kỹ lưỡng.
Phối hợp đồng bộ nhịp nhàng kèm theo hội chẩn, xin ý kiến chỉ đạo từ hội đồng chuyên môn.
Đứng trước những diễn biến mới hết sức nguy hiểm của dịch.
Tỉnh Nghệ An đã xây dựng triển khai kế hoạch về việc triển khai thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Chuẩn bị cơ sở thu dung và điều trị ở cấp độ cao hơn.
Nhất là cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Thực hiện sự chỉ đạo của Ban chỉ đạo Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Trong đợt dịch này, ngành y tế tỉnh Nghệ An đã và đang tiếp tục thực hiện hiệu quả công tác khống chế.
Dập dịch và điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Trong bối cảnh dịch lây lan nhiều địa bàn, xâm nhập bệnh viện.
Nhưng ngành vẫn đảm bảo tốt công tác khám chữa bệnh, không để gián đoạn, đứt gãy.
Đặc biệt là khu vực vùng đỏ. Đơn cử Hưng Lộc.
Thành phố Vinh trong tháng 10 và đầu tháng 11 năm 2021 là địa phương vùng đỏ, nguy cơ rất cao.
Với nhiều ca mắc covid mười chín.
Để duy trì hoạt động vừa chống dịch nhưng không để gián đoạn, đứt gãy công tác khám chữa bệnh cho người dân.
Trung tâm Y tế tp Vinh đã chỉ đạo trạm cắt cử cán bộ thay phiên nhau thường trực ở trạm để tiếp đón.
Khám bệnh cho người dân, hướng dẫn người dân khai báo y tế, thực hiện công tác tiêm chủng.
Tương tự khi phát hiện ổ dịch tại Bệnh viện Đa khoa Nghệ An.
Sở Y tế Nghệ An đã kịp thời chỉ đạo phong tỏa, cách ly nghiêm ngặt 8 khoa và trung tâm.
Nằm ở tầng 4 đến tầng 7 của tòa nhà 7 tầng bệnh viện để phòng chống dịch.
Các khoa từ tầng 3 trở xuống thực hiện nghiêm ngặt các quy định về phòng dịch.
Bệnh viện dừng tiếp nhận bệnh nhân điều trị nội trú, ngoại trừ bệnh nhân cấp cứu để tập trung phòng chống dịch.
Nhờ vậy, ổ dịch tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An cơ bản đã được kiểm soát tốt.
Hoạt động khám chữa bệnh vẫn đảm bảo an toàn.
Tiến sĩ Đậu Huy Hoàn, Phó Giám đốc Sở Y tế Nghệ An cho biết.
Trước nguy cơ mới của dịch, Sở Y tế Nghệ An đã xây dựng dự thảo kế hoạch triển khai giường thu dung.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín theo cấp độ dịch trên địa bàn tỉnh.
Hiện nay dự thảo đang được xin ý kiến của các sở ban ngành trước khi trình Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành.
Dự thảo kế hoạch đề ra 4 cấp độ dịch, số ca mắc mới trong cộng đồng trên 100.000 người một tuần.
Và bố trí số giường bệnh tương ứng để đáp ứng yêu cầu chủ động.
Kịp thời công tác thu dung, điều trị bệnh nhân.
Ở mỗi cấp độ đều có sự phân luồng rõ theo mô hình tháp 3 tầng của Bộ Y tế.
Ở cấp độ 4, với trên 10.000 bệnh nhân mắc thì tổng số giường có thể huy động 35.500 giường.
Bao gồm giường bệnh tại các cơ sở công lập tuyến tỉnh, khách sạn.
giường bệnh tại mười chín cơ sở khám chữa bệnh tuyến huyện, thị xã, thành phố và mười hai bệnh viện đa khoa tư nhân.
Ở cấp độ này, Nghệ An đồng thời kích hoạt các trạm y tế lưu động, mỗi trạm quản lý 50 ca nhiễm.
Sau hơn 4 tháng giãn cách xã hội với nhiều cấp độ khác nhau.
Trải qua những thời khắc cam go khốc liệt nhất với những đau thương mất mát rất lớn, chưa từng có trong lịch sử.
Tình hình dịch tại tp hcm đã từng bước được kiểm soát.
Tuy nhiên, trong bối cảnh các hoạt động dần trở lại nhộn nhịp, doanh nghiệp tái sản xuất.
Giám sát diễn biến dịch bệnh trong những ngày gần đây cho thấy số ca mắc mới đang điều trị tại nhà.
Và tại các cơ sở y tế có xu hướng tăng nhẹ trở lại.
Tối 8 tháng 11, Bộ Y tế công bố 1.316 trường hợp nhiễm mới tại tp hcm, cao nhất trong gần 20 ngày qua.
Nâng tổng số ca trong đợt dịch thứ tư lên hơn 436.000.
Đánh giá cấp độ dịch covid mười chín toàn thành phố, thành phố Hồ Chí Minh hiện cấp độ 2.
Trong đó có hai địa phương ở cấp độ 3 là huyện Cần Giờ và huyện Nhà Bè.
Địa phương ở cấp độ 2 là quận 3, quận 10, quận 12.
Quận Bình Tân, quận Bình Thạnh, huyện Bình Chánh và huyện Hóc Môn.
Tại hai địa phương có cấp độ 3, tức vùng cam, nguy cơ cao.
Hầu hết các ca nhiễm là công nhân từ các khu công nghiệp.
Số ca nhiễm trên địa bàn tăng là do công nhân làm việc từ khu chế xuất.
Khu công nghiệp, nhiễm bệnh về nhà và lây nhiễm cho gia đình cũng như những người xung quanh.
Tại các địa phương ở cấp độ 2, tình trạng cũng tương tự.
Huyện Bình Chánh phát hiện số ca cao nhất ở các xã Vĩnh Lộc A, Phạm Văn Hai.
Lê Minh Xuân do các khu công nghiệp tái hoạt động.
Quận 12 chỉ trong nửa tháng qua đã ghi nhận 8 ca nhiễm.
Trong đó phường Hiệp Thành, phường duy nhất của quận có khu công nghiệp Tân Thới Hiệp.
Có hơn 1.200 ca, chủ yếu là công nhân và người dân sống ở các khu nhà trọ.
Trước tình hình này, bác sĩ Trương Hữu Khanh.
Cố vấn khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 cho rằng.
Sau khi phủ vaccine mở cửa hoạt động thì số ca nhiễm tăng là tất yếu.
Nếu số ca nhiễm mới không trở nặng, không tử vong thì.
Miễn dịch cộng đồng không phải là vấn đề đáng lo ngại.
Sau tiêm vaccine mà bệnh nhân vẫn trở nặng, tử vong.
Thì chúng ta cần xem xét khảo sát kỹ về loại vaccine được tiêm.
Hiệu lực bảo vệ của vaccine ra sao, độ trễ của mũi 2, đối tượng trở nặng, nhóm nào.
Từ đó tính toán việc tiêm mũi thứ.
Bác sĩ Khanh phân tích.
Bác sĩ Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp nhận định.
Độ phủ vaccine tại tp hcm là khá cao, hơn 80% đã tiêm mũi 2.
Nhưng khi mở cửa hoạt động trở lại, người từ các tỉnh trở về thành phố làm việc đang tăng lên.
Mọi người tiếp xúc nhiều hơn nếu không tuân thủ nguyên tắc 5K.
Thì số ca nhiễm mới sẽ còn tiếp tục tăng.
Phủ vaccine và thích ứng an toàn với đại dịch là điều tất yếu.
Để chung sống an toàn trong đại dịch, đòi hỏi người dân phải tuân thủ các biện pháp chống dịch.
Rèn thành thói quen sau đại dịch, bác sĩ Tiến nhấn mạnh.
Theo bác sĩ Tiến, khu công nghiệp xuất hiện nhiều ca nhiễm là do môi trường làm việc khép kín.
Khó đảm bảo khoảng cách trong lao động.
Nhiều người đã tiêm vaccine mắc COVID-19 có thể không có triệu chứng và dễ lây nhiễm cho đồng nghiệp.
Thực tế trên thế giới có nhiều nước ghi nhận người dân tiêm đủ hai mũi vaccine vẫn nhiễm bệnh.
Theo bác sĩ Tiến, tỷ lệ mắc COVID-19 sau khi tiêm đủ hai mũi vaccine giao động từ 7 đến 13.
Những người đã được tiêm hai mũi vaccine phần lớn bệnh nhẹ, số ít trở nặng và tử vong.
Bác sĩ Hùng cho rằng không phải khi thành phố mở cửa thích ứng an toàn.
Thì người dân hoạt động bình thường ngay mà cần phải giãn cách từng bước, tuân thủ 5K chặt chẽ.
Một trong những yếu tố quan trọng là phải giữ khoảng cách phù hợp.
Ông dẫn chứng, một số tiểu bang ở Mỹ có tỷ lệ tiêm chủng cao trên 70% vẫn nguy cơ bùng dịch.
Số ca nhiễm tăng cao khi người dân không tuân thủ các nguyên tắc phòng dịch.
Hiện song song với việc bao phủ hai mũi vaccine cho người dân sinh sống trên địa bàn.
Tp hcm cũng tổ chức tiêm vaccine cho người dân từ nơi khác đến thành phố làm việc nếu chưa được tiêm chủng.
Đến nay, thành phố đã tiêm hơn 7,8 triệu mũi 1 và hơn 5,8 triệu mũi 2 các loại vaccine phòng covid mười chín.
Tp hcm chưa có con số thống kê đầy đủ về tỷ lệ ca mắc covid mười chín sau khi tiêm vaccine.
Kết quả khảo sát quy mô nhỏ tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm ghi nhận.
Có nhiều người tiêm vaccine vẫn có thể mắc bệnh, song phần lớn là bệnh nhẹ và nhóm chưa được tiêm ngừa.
Theo bác sĩ Khanh, khi bạn đi ra đường, cần nhớ là mình sẽ còn trở về nhà.
Trở về cơ quan và nơi làm việc.
Do đó, nên tuân thủ 5K, tránh lây nhiễm cho người ở nhà, đặc biệt là những người lớn tuổi.
Lây nhiễm cho đồng nghiệp và ảnh hưởng tới nhân sự của công ty.
Hiện tại đợt dịch cơ bản đã được khống chế, cũng không nên chủ quan.
Bác sĩ Tiến nhắc, nhiều nước cũng đã bắt đầu bùng phát dịch trở lại như là Indonesia, Thái Lan hay Ấn Độ.
Trong nước, khu vực miền Tây Nam Bộ như các tỉnh Bạc Liêu, Sóc Trăng hay Trà Vinh thì số ca nhiễm cũng tăng cao.
Ngoài ra, theo các chuyên gia, vấn đề cần.
Quan tâm vào lúc này là hướng dẫn F0 sử dụng thuốc kháng virus Molnupiravir một cách hiệu quả và an toàn tại nhà.
Thuốc Monopiravir được chứng minh hiệu quả điều trị bệnh nặng, giảm tỷ lệ nhập viện.
Thậm chí là giảm lây truyền của virus theo một nghiên cứu mới công bố của các nhà khoa học Mỹ, theo các chuyên gia.